Trong phiên xét xử phúc thẩm, bà Nguyễn Phương Hằng đã cho biết sau hơn 2 năm ở tù, hôm nay là ngày bị cáo hạnh phúc nhất.
Bị cáo cũng cho biết mình có tội nhưng cũng có tâm. Bị cáo luôn mỉm cười và thể hiện tình cảm thân ái với các đồng phạm.
Sáng ngày 4 tháng 4 năm 2024, Tòa án Nhân dân cấp cao mở phiên tòa phúc thẩm xem xét kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của Đặng Anh Quân.
Tuổi, cựu giảng viên trường Đại học Luật Tp Hcm và Nguyễn Thị Mai Nhi, Huỳnh Công Tân, Lê Thị Thu Hà.
Nhân viên công ty cổ phần Đại Nam về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 2 ngày.
Theo ghi nhận, 7 giờ 30 phút, an ninh đã được thắt chặt, chỉ những người bị triệu tập mới được di chuyển vào khu vực xét xử.
Hơn 9 giờ, bà Nguyễn Phương Hằng và bị cáo Đặng Anh Quân bị áp giải vào phòng xét xử.
Khoác trên mình chiếc áo thun trắng, tóc búi cao, bà Hằng trông khác lạ so với phiên tòa sơ thẩm.
Người phụ nữ này tỏ ra khá thoải mái trò chuyện cùng luật sư từng bào chữa cho mình.
Tham gia phiên tòa sáng nay, bà Hằng trang phục giản dị với quần tây màu kem phối với chiếc áo sơ mi trắng.
Ngay sau khi bà Hằng được đưa vào phòng xử án, luật sư Hồ Nguyễn Lễ đã đến trao đổi với riêng bà Hằng.
Sau khi thư ký phiên tòa thông báo nội quy phiên tòa, hội đồng xét xử vào phòng xử án và chủ tọa công bố quyết định đưa vụ án ra xét xử.
Trong vụ án này, có hai người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan kháng cáo là bà Đinh Thị Lan và Đặng Thị Hàn Ni.
Dù có kháng cáo nhưng bà Đặng Thị Hàn Ni vắng mặt tại tòa.
Hiện bà Hàn Ni đang chấp hành hình phạt 1 năm 6 tháng tù.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trong phiên tòa này, bà Lan có mặt và có hai luật sư bảo vệ cho mình.
Về phía bà Hàn Ni đang chấp hành án tù nên có đơn xin xét xử vắng mặt.
Đối với bà Nguyễn Phương Hằng không kháng cáo và đang thụ án tù, nếu xét thấy cần thiết, tòa sẽ hỏi người phụ nữ này.
Từ đó chủ tọa yêu cầu cảnh sát hỗ trợ tư pháp đưa bà chủ công ty Đại Nam xuống hàng ghế phía sau ngồi.
Trong phần thủ tục, bà Đinh Thị Lan yêu cầu đổi một người trong hội đồng xét xử với lý do vị thẩm phán này gây khó dễ cho bà.
Từ đó hội đồng xét xử đi vào hội ý.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử cho rằng lý do bà Lan đưa ra không thuộc các trường hợp quy định phải thay đổi thẩm phán nên tòa tiếp tục làm việc.
Phút, chủ tọa phiên tòa, ông Phan Đức Phương tóm tắt lại bản án sơ thẩm.
Còn bị cáo Quân cho rằng bản án 2 năm 6 tháng tù tòa áp dụng đối với mình là quá nặng.
Còn các bị cáo khác xin hưởng án treo, án sơ thẩm tuyên 1 năm 6 tháng tù.
Là người có vai trò chủ mưu trong vụ án, bà Nguyễn Phương Hằng không kháng cáo và đang thi hành bản án 3 năm tù.
Tuy nhiên, tòa phúc thẩm cho rằng cần triệu tập bà Hằng đến phiên xét xử để xem xét toàn diện vụ án và có kháng cáo của người có quyền, nghĩa vụ liên quan.
Bị cáo Đặng Anh Quân nói không vì động cơ vụ lợi.
Trong phần xét hỏi, bị cáo Đặng Anh Quân nói mình giữ nguyên đơn kháng cáo.
Theo đó, người này đề nghị hội đồng xét xử làm rõ một số nội dung trong vụ án và xin giảm nhẹ hình phạt.
Ông Quân cho rằng lời khai của mình, bà Nguyễn Phương Hằng tại cơ quan điều tra không phù hợp với cáo trạng.
Về cáo buộc ông này xúc phạm ông Võ Nguyễn Hoài Linh, nghệ sĩ Hoài Linh cũng chưa được làm rõ.
Liên quan tới nội dung xúc phạm nghệ sĩ Hoài Linh, bị cáo Quân nói mình chỉ phản biện xã hội.
Trình bày 4 yếu tố cấu thành tội phạm và nói ông Linh không phạm tội.
Người này nói bản thân mình làm việc trên để mọi người hiểu rõ hơn về sự việc chứ không có chủ đích xúc phạm.
Tiếp đó, bị cáo Quân nói, sau khi cơ quan chức năng kết luận hành vi của nghệ sĩ Hoài Linh không có dấu hiệu hình sự.
Nhưng có nhiều luồng quan điểm trái chiều, từ đó Quân mới thực hiện buổi phát trực tiếp để mọi người hiểu rõ hơn sự việc.
Bị cáo khẳng định mình không quy kết hành vi nghệ sĩ Hoài Linh vi phạm pháp luật.
Hồ sơ vụ án thể hiện.
Bị cáo Quân và bà Nguyễn Phương Hằng cùng quan điểm, cùng ý chí, nhưng cơ quan điều tra chưa làm rõ.
Tại tòa, người đàn ông này nói mình đồng quan điểm với bà Hằng trong việc phản biện xã hội.
Chứ không quan điểm trong việc xúc phạm người khác.
Theo cáo buộc, ông Quân tham gia livestream để an ủi bà Nguyễn Phương Hằng.
Về nội dung này, nam bị cáo nói phần này không đúng, mục đích tham gia cùng bà chủ công ty Đại Nam để phản biện xã hội.
Khi được tòa hỏi mối quan hệ với bà Phương Hằng, Quân nói mình và bà chủ công ty Đại Nam có quan hệ xã hội.
Bị cáo khẳng định tham gia không vì động cơ vụ lợi, không nhận lợi ích vật chất, không bàn bạc trước mỗi buổi phát trực tiếp.
Trả lời hội đồng xét xử, bà Nguyễn Phương Hằng nói, bị cáo không kháng cáo nhưng có liên quan trong đơn kháng cáo của bà Hàn Ni.
Và lời khai của bị cáo Quân nên hội đồng xét xử vẫn triệu tập bị cáo.
Hơn 2 năm tù tội, hôm nay bị cáo hạnh phúc nhất khi đứng trước phiên tòa phúc thẩm.
Bị cáo không kháng cáo.
Nhưng cho bị cáo nói lên lòng mình những điều mà ở cấp sơ thẩm bị cáo không được nói.
Nếu hội đồng xét xử cho phép, bị cáo xin được nói.
Hội đồng xét xử đề nghị chỉ nói những việc liên quan đến vụ án.
Bị cáo có một nỗi buồn thực sự.
Bị cáo có tội nhưng cũng có tâm.
Khi bị cáo ra tòa, mọi người đều quay quanh tội của bị cáo chứ không quan tâm đến việc bị cáo có tội nhưng cũng có tâm.
Bà Hằng tiếp tục trình bày nhưng bị hội đồng xét xử cắt lời.
Ông Đặng Anh Quân giữ nguyên nội dung kháng cáo.
Theo đó, ông Quân kháng cáo hai nội dung: xem xét các chứng cứ chưa được tòa sơ thẩm xem xét và xin giảm nhẹ hình phạt.
Cụ thể, ông Quân cho rằng kết luận điều tra và cáo trạng khác với lời khai của ông và bà Phương Hằng.
Ông phản biện những gì báo đăng và đưa ra ý kiến về quy định pháp luật chứ không xúc phạm ông Hoài Linh.
Đồng thời cho rằng mình khai cùng quan điểm phản biện xã hội với bà Hằng, chứ không phải cùng quan điểm xúc phạm cá nhân.
Thứ hai, ông Quân cho rằng kết luận điều tra, cáo trạng có sự cắt ghép lời khai của mình.
Ông Quân nói, buổi livestream 24 tháng 12 năm 2021 cho rằng bị cáo xúc phạm ông Hoài Linh.
Nhưng trong thời gian dài 7 tiếng đồng hồ, bị cáo phân tích quy định pháp luật.
Cơ quan điều tra chỉ đưa đi giám định một vài đoạn, đảo ngược trật tự.
Bỏ đi những đoạn bị cáo nói ông Hoài Linh có thể không bị truy cứu trách nhiệm hình sự mà chỉ có trách nhiệm đạo đức thôi.
Chủ tọa hỏi, vai trò của bị cáo trong những buổi livestream như thế nào?
Ông Quân trả lời, bị cáo chỉ là khách mời.
Khi bị cáo đến nhà chị Hằng thì đã xong xuôi hết rồi, chỉ ngồi vào livestream thôi.
Ông Quân khai vào ngày 22 tháng 12, 23 tháng 12, có bài báo nói ông Hoài Linh không có sự việc phạm tội.
Điều này khiến dư luận xã hội có sự hoang mang nên ông phân tích.
Tại tòa, bị cáo Nguyễn Thị Mai Nhi giữ nguyên kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt và hưởng án treo.
Nhi cho biết mình là nhân viên của bà Hằng, bà Hằng nói làm gì thì làm.
Nhi cho biết mình có đóng góp cho hoạt động từ thiện ở quê, bị cáo đang nuôi con nhỏ và nuôi mẹ già.
Trong quá trình điều tra bị cáo tích cực hợp tác, bị cáo có nơi cư trú ổn định nên cơ quan chức năng dễ quản lý.
Bị cáo Lê Thị Thu Hà cũng giữ nguyên kháng cáo xin hưởng án treo.
Hà khai mình là nhân viên của bà Phương Hằng, có nhiệm vụ set up sân khấu khi bà Hằng livestream.
Tương tự, bị cáo Huỳnh Công Tân cũng kháng cáo xin hưởng án treo.
Tân nhận thức được hành vi của mình đã gây ảnh hưởng xấu, nhưng xin tòa phúc thẩm xem xét hoàn cảnh có nhân thân tốt.
Có nhiều giấy khen, là con một trong gia đình, nuôi cha mẹ.
Công ty cổ phần Đại Nam cũng có đơn xin bảo lãnh cho bị cáo.
Bà Đinh Thị Lan đòi bà Nguyễn Phương Hằng bồi thường 3 tỷ đồng.
Tòa tiếp tục hỏi người liên quan là bà Đinh Thị Lan.
Bà Lan nói đã kháng cáo toàn bộ bản án vì bỏ lọt tội phạm.
Theo đó, bà là người bị hại chứ không đồng ý với tư cách người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Tại tòa, bà Lan yêu cầu bà Phương Hằng bồi thường.

Bà cho rằng bản án sơ thẩm tách phần bà Lan yêu cầu bồi thường thành một vụ án khác nếu có yêu cầu là sai.
Chủ tọa cho biết tư cách tham gia tố tụng của bà Lan như thế nào, hội đồng xét xử sẽ xem xét.
Trong vụ án này, bà Đinh Thị Lan kháng cáo toàn bộ bản án.
Tại tòa, người này nói tòa sơ thẩm bỏ lọt hành vi tội phạm, chưa làm rõ tội ác của bà Nguyễn Phương Hằng.
Đầu tiên, bà Lan cho rằng trong vụ án này mình là bị hại, chứ không phải là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan như bản án sơ thẩm xác định.
Về các yêu cầu về dân sự của bà Lan, bản án sơ thẩm tách ra giải quyết trong vụ án khác.
Không đồng ý với nội dung trên, người phụ nữ này nói phải giải quyết trong vụ án này và gia đình bà thiệt hại trên 3 tỷ đồng.
Việc cấp sơ thẩm xét xử bà Nguyễn Phương Hằng và đồng phạm về tội lợi dụng các quyền tự do tại tòa phúc thẩm.
Bà Đinh Thị Lan không đồng ý và cho rằng bà chủ công ty Đại Nam phạm tội vu khống.
Ngoài ra, bà Đinh Thị Lan nói, trong vụ án cơ quan tố tụng đang bỏ lọt nhiều hành vi có dấu hiệu phạm tội đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Xin gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.